Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào đêm ngày 4 tháng 1.
Bão số 1 đã đi vào đất liền các tỉnh miền Nam Thái Lan.
Hồi 22 giờ, vị trí tâm bão ở khoảng 8,6 độ Vĩ Bắc, 99,4 độ Kinh Đông.
Ngay trên đất liền các tỉnh miền Nam Thái Lan.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tương đương 60 đến 75 km một giờ.
Giật cấp 10, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 110 km tính từ tâm bão.
Trong 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 22 h ngày năm tháng 1, vị trí tâm bão ở cách tỉnh Phuket, Thái Lan khoảng 260 km về phía tây bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Như vậy, trong 24 giờ tới, bão số 1 không còn khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến nước ta.